Liên quan tới vụ việc tụ tập nơi đông người không đeo khẩu trang tại Bệnh viện Bạch Mai.
Vào tối ngày 10 tháng 4, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có văn bản.
Gửi Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai yêu cầu báo cáo.
Theo văn bản số 485 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế gửi Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Ngày 12 tháng 4, thì vào ngày 10 tháng 4, có một số nguồn tin gửi về Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Với nội dung Bệnh viện Bạch Mai tụ tập đông người, không đeo khẩu trang trên sân bệnh viện.
Do đó, Cục Quản lý Khám chữa bệnh đã yêu cầu Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai khẩn trương xác minh thông tin trên.
Đồng thời quán triệt tuyên truyền nhắc nhở cho tập thể nhân viên y tế, người lao động trong bệnh viện.
Cần tuân thủ tuyệt đối các chỉ đạo của Thủ tướng và các văn bản hướng dẫn của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Xem xét xử lý các cá nhân có vi phạm gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch tại bệnh viện.